Nhiều số báo ra ngày hôm nay. Ngày 13 tháng 11, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan phát biểu của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Ngày 8 tháng 11, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam bác bỏ hoàn toàn mọi nội dung phát biểu liên quan Việt Nam của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
ngày 8 tháng 11 về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Về vấn đề này, phía Việt Nam đã nhiều lần khẳng định Việt Nam có đầy đủ chứng cứ lịch sử và cơ sở pháp lý.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Và thực tế lịch sử thì cũng cho thấy rõ điều này.
Thưa quý vị, phòng cháy chữa cháy 2.662 công trình có nguy cơ về cháy nổ vẫn được sử dụng.
Là thông tin đáng chú ý được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Hôm qua, Quốc hội dành chọn một ngày để thảo luận ở hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật.
về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Các đại biểu Quốc hội đã đề cập.
Đến trách nhiệm xử lý cán bộ khi để nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra trong cả nước.
Khiến hàng trăm người chết.
Có đại biểu cho rằng khi sự cố xảy ra thì mới truy cứu nguyên nhân và quy trách nhiệm.
Đáng buồn là khi truy cứu trách nhiệm thì lại đang có hiện tượng là đổ lỗi cho nhau.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang nhất và trang 2.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trên báo Thời Nay số ra ngày hôm nay đăng tải thông tin.
VN Index tăng 1,58 điểm là quá nhẹ đối với một ngày đảo chiều phục hồi.
Nhưng nhóm đầu cơ bất ngờ thu hút chú ý của dòng tiền.
Khá nhiều cổ phiếu giao dịch rất nóng ở giá kịch trần và thanh khoản lớn.
Khi dòng tiền chảy vào các mã nóng là nội dung chính của bài viết.
Theo bài viết thì sau 3 phiên giảm liên tiếp, nhất là phiên sụt giảm mạnh đầu tuần.
Ngày 11 tháng 11, thị trường đã phục hồi nhờ lực kéo của nhóm cổ phiếu ngân hàng.
Và cổ phiếu dầu khí trong phiên giao dịch ngày 12 tháng 11.
Trong đó thì phải kể tới việc VHM tăng giá khi chưa có cổ phiếu lớn nào.
Thay thế nâng đỡ VN Index.
Tuy nhiên, nếu VHM gia nhập nhóm các blue chip lớn nhất điều chỉnh giảm.
Thì VN Index sẽ khó cưỡng lại được đà giảm.
Trong khi đó, thì báo Hà Nội Mới lại phản ánh tình trạng vi phạm.
Tại trung cư nhà B, phường Xuân Đỉnh chưa được xử lý dứt điểm.
Theo bài viết, có 3 trên 4 số phòng để xe bị bán, cho thuê.
Và lối thoát hiểm biến thành cửa hàng kinh doanh, nhà ở.
Đó là những bức xúc kéo dài hơn 10 năm qua của 32 hộ dân.
Sống tại trung cư nhà B.
Tổ Xuân Lộc 4, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Mặc dù thanh tra Sở Xây dựng Hà Nội hay chính quyền địa phương.
Thì đã có kết luận sai phạm từ năm 2000.
Yêu cầu chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng số 2 khắc phục hậu quả.
Thế nhưng đến nay thì vẫn án binh bất động.
Thưa quý vị, giá lợn hơi bán ra tại các trại chăn nuôi ở miền Bắc.
Đã sát 80.000 đồng một kg, cao nhất từ trước đến nay.
Và vẫn chưa hề có dấu hiệu dừng lại.
Giá heo đang bị thao túng.
Là câu hỏi của tác giả bài viết được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo bài viết thì ngoài nguyên nhân được cho là do nguồn cung giảm.
Trong khi cầu tăng cao dịp cuối năm.
Thì còn có hiện tượng làm giá.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết là dự kiến tổ chức gặp gỡ.
Và làm việc với các doanh nghiệp chăn nuôi lớn vào ngày 18 tháng 11 tới đây.
Để bàn giải pháp bình ổn giá heo.
Nhiều chuyên gia cũng khuyến cáo người dân thay thế thịt heo.
Bằng các sản phẩm như là thịt gà hay là thủy sản.
Trong khi đó trên báo Tiền Phong thì lại phản ánh.
Vấn nạn lao động chui và những hệ lụy qua bài viết.
Rủi ro và cạm bẫy.
Lương thấp, việc làm không ổn định như cam kết trong hợp đồng.
Nhiều lao động Việt đã phải bỏ trốn ra ngoài khi đi xuất khẩu lao động.
Tình trạng này thì khiến số lượng lao động chui ở Việt Nam luôn ở mức cao.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Sắp tới trong luật đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài sửa đổi.
Cục cho phép các doanh nghiệp xuất khẩu lao động liên kết với trường nghề.
Để tuyển chọn những lao động có ý thức tay nghề.
Ngoài ra thì sẽ thông báo cụ thể tới từng doanh nghiệp, đơn vị nào.
Có tỷ lệ lao động bất hợp pháp cao sẽ phải chịu biện pháp xử lý mạnh hơn.
Thưa quý vị, vòng loại thứ hai World Cup 2022 khu vực châu Á.
Quyết tâm cao của đội tuyển Việt Nam.
Đây là thông tin được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Sau 3 lượt trận của bảng G trong khuôn khổ vòng loại thứ hai World Cup.
2022 khu vực châu Á với một trận hòa, hai trận thắng.
Thì vào lúc 20 giờ tối nay ngày 14 tháng 11 trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Đội tuyển Việt Nam sẽ tiếp đội tuyển các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Được đánh giá là mạnh nhất bảng đấu.
Đây là trận đấu được xem là quan trọng nhất.
Mang tính quyết định trong việc giành suất đi tiếp vào vòng loại thứ ba của đội tuyển Việt Nam.
Và chúng ta sẽ chờ tin vui của đội tuyển Việt Nam vào tối ngày hôm nay.
Thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.